Trước tình hình dịch bệnh Việt Nam đã được kiểm soát ổn định, các chính sách phòng dịch để phù hợp với trạng thái bình thường mới.
Luôn được thay đổi và cập nhật liên tục.
Cụ thể, từ 0 giờ ngày 27 tháng 4, Bộ Y tế ra văn bản tạm dừng khai báo y tế COVID-19 với người nhập cảnh vào Việt Nam.
Trong văn bản gửi Ủy ban nhân dân 46 tỉnh, Bộ Y tế quyết định tạm dừng việc áp dụng khai báo y tế COVID-19.
Tại tất cả các cửa khẩu Việt Nam với người nhập cảnh kể từ giờ ngày 27 tháng 4.
Theo Bộ Y tế, hiện dịch COVID-19 ghi nhận tại hầu hết các nước trên thế giới.
Nhưng đã có vaccine phòng bệnh đặc biệt và hiệu quả với các chủng virus SARS-CoV-2 đang lưu hành.
Cùng với đó, dịch có xu hướng giảm số ca mắc và số ca tử vong trên phạm vi toàn cầu trong thời gian gần đây.
Tại Việt Nam, dịch Covid-19 được kiểm soát với tỷ lệ tiêm bao phủ vaccine phòng Covid-19 cao.
Do đó, Bộ Y tế quyết định tạm dừng khai báo y tế những người nhập cảnh vào Việt Nam từ ngày 27 tháng.
Tuy nhiên, Bộ cũng đề nghị các tỉnh thành phố duy trì giám sát hành khách nhập cảnh.
Tại các cửa khẩu theo quy định của luật phòng chống bệnh truyền nhiễm để kiểm dịch y tế biên giới.
Liên quan đến vấn đề khai báo y tế, trước đó tại một hội nghị do Bộ tổ chức vào sáng ngày 26 tháng 4.
Giáo sư tiến sĩ Nguyễn Thanh Long, Bộ trưởng Bộ Y tế nói sẽ bỏ khai báo y tế nội địa.
Vì vậy, Bộ đã giao cho Cục Y tế Dự phòng xây dựng các hướng dẫn về việc này.
Như những thông báo trên, có thể thấy Bộ Y tế đã xem xét rất kỹ về diễn biến dịch.
Cũng như những vấn đề tiêm vaccine bao phủ vaccine ngừa COVID-19.
Rồi mới đưa ra văn bản quyết định tạm dừng việc áp dụng khai báo y tế covid mười chín.
Tại tất cả các cửa khẩu của Việt Nam với người nhập cảnh kể từ giờ ngày 27 tháng 4.
Đây là việc làm vô cùng cần thiết.
Đối với hoạt động mở cửa xuất nhập khẩu của nước ta, bên cạnh đó yếu tố an toàn.
Kiểm soát dịch được Bộ nhấn mạnh thực hiện tại các cửa khẩu cũng cho thấy sự chặt chẽ.
Trong chính sách phòng chống dịch COVID-19 tại nước ta.